Tính đến 18 giờ chiều nay, ngày 8 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 10 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 8 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 10 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.377 ca, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.224 ca.
Số ca còn đang điều trị là 118 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 20.262 người.